Thực hiện kế hoạch điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu thập tài liệu chứng cứ.
Làm rõ trong quá trình lập, phê duyệt, tổ chức đấu thầu dự án đầu tư mua sắm trang thiết bị và dịch vụ kỹ thuật.
Nhằm theo dõi, phân tích sự cố, tấn công an toàn thông tin mạng trên một số kênh kết nối Internet quốc tế.
Do Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam, gọi tắt là VNCERT, thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thực hiện trong năm hai nghìn.
Xác định ông Nguyễn Trọng Đường, nguyên giám đốc VNCERT đã chỉ đạo một số cán bộ cấp dưới.
Thông đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Khang Phát, đơn vị tư vấn.
Công ty cổ phần thẩm định giá BTC Value và nhà thầu cung cấp thiết bị là Công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của luật đấu thầu, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho tài sản nhà nước.
Ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Hai mươi ba, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Bắt tạm giam đối với 9 bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Trọng Đường, nguyên giám đốc VNCERT, hiện là Phó vụ trưởng vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ngô Quang Huy, nguyên Phó Giám đốc VNCERT, hiện là Phó Chánh Văn phòng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty AIC đang bị truy nã.
Đỗ Văn Sơn, trưởng ban quản lý dự án hai công ty AIC.
5. Nguyễn Văn Thế, trưởng ban KT7, công ty AIC.
Nguyễn Vũ Cường, giám đốc công ty Khang Phát.
Mai Phương Nam, Phó Giám đốc Công ty Khang Phát.
Đặng Xuân Minh, giám đốc công ty BTC Values. 9.
Nguyễn Quốc Việt, thẩm định viên công ty BTC Value.
Công an xã Ea Uy, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời phát hiện và xử lý 6 em học sinh mua hóa chất về tự chế pháo nổ để bán kiếm lời vào dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Sáu em này đang là học sinh từ lớp 5 đến lớp 7 của các trường tiểu học và trung học cơ sở trên địa bàn xã Ea Uy, huyện Krong Pak.
Theo điều tra ban đầu, các em học sinh này đã lên mạng xã hội YouTube học cách chế tạo pháo nổ.
Sau đó sáu em góp tiền đặt mua hóa chất trên các sản thương mại điện tử.
Sau khi mua hóa chất về, các em vào YouTube xem hướng dẫn và cùng nhau thực hiện việc chế tạo pháo.
Mục đích các em chế tạo pháo là để đốt vào các dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Vừa qua cháu và cùng mấy bạn góp được 100.000 và học hỏi trên mạng để mua chất KClO3 và lưu huỳnh và natri.
Một thanh thì tự giả. Sau đó bọn cháu vào YouTube để học hỏi cách chế tạo pháo.
Ngoài việc chế tạo pháo để sử dụng vào dịp Tết.
Các em còn bán lại cho các bạn học sinh cùng trường.
Mỗi viên pháo tùy kích thước sẽ bán từ 5 đồng đến 30 đồng.
Rất may, sự việc đã được lực lượng công an xã Ea Uy phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Khám xét nơi ở của 6 em học sinh, công an thu giữ 3,5 kg hóa chất và 56 viên pháo tự chế cao từ 5 cm đến 20 cm.
Chúng tôi vừa tập trung vào đấu tranh các loại tội phạm nhưng mà cũng vừa vận động tuyên truyền.
Và thu gom nhất là vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và cũng như pháo nổ là cũng đây là một cái.
Tai nạn trong chế tạo pháo, sử dụng pháo nổ không chỉ trả giá bằng chính các bộ phận trên cơ thể.
Mạng sống của bản thân mà còn để lại nỗi đau và gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Để hạn chế tai nạn đáng tiếc do pháo gây ra, mỗi gia đình và nhà trường cần có biện pháp giáo dục.
Phòng ngừa con em mình không tự chế, sử dụng các loại pháo nổ.
Có như vậy thì những câu chuyện tai nạn đau lòng, thương tâm do pháo nổ sẽ không còn xảy ra.
Hôm nay, Công an thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận cho biết đơn vị vừa triệt phá một điểm đánh bạc.
Tại một quán cà phê trên địa bàn khu phố 3 phường Phước Lộc, thị xã La Ghi.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thị xã La Ghi phối hợp với công an phường Phước Lộc.
Tiến hành kiểm tra đột xuất quán cà phê Trường Phát do Đỗ Văn Nhân sinh năm 1982 làm chủ.
Bắt quả tang hai nhóm 13 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi bài phỏm và bài binh sập sám ăn thua bằng tiền.
Thu giữ tại hai sòng bạc 5 bộ bài tay và hơn 81 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Sòng bạc trên do Đỗ Văn Nhân đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để thu tiền sâu.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang sáng nay mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Hồ Quốc Hà về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Trí Cường và Nguyễn Quốc Bảo.
Cùng với tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, các bị cáo đều trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 1 tháng 4 năm 2023, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tiến hành khám xét.
Khẩn cấp chỗ ở của Hà và phát hiện thu giữ 4 khẩu súng quân dụng, 172 viên đạn quân dụng, 11 dao tự chế, 3 bình xịt hơi cay.
Quá trình điều tra xác định, khoảng tháng 9 năm 2022, Hà đưa 4 khẩu súng quân dụng và 172 viên đạn quân dụng.
Cho Bảo và Cường cất giấu bảo quản. Trong quá trình giữ súng, Cường mang 3 khẩu súng ra bắn thử đều phát nổ.
Bảo mang một khẩu súng ra bắn thử phát nổ rồi tiếp tục đem về nhà Hà cất giấu.
Đến ngày 1 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn khám xét khẩn cấp nhà của Hà.
Phát hiện thu giữ súng đạn và đồ vật trên. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hồ Quốc Hà.
9 năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Quốc Bảo 6 năm 9 tháng tù và Nguyễn Trí Cường 5 năm tù.
Cùng với tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Còn tại Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam ba đối tượng gồm Đỗ Văn Quý sinh năm 2001 trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Nguyễn Văn Thái sinh năm 2005, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình và Vũ Tiến Sáng sinh năm 1991, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Chỉ mất chưa đầy 30 phút đã có ngay một tấm bằng đại học trong tay mà không cần tốn mấy năm học hành.
Đây là thủ đoạn làm giả giấy tờ con dấu của cơ quan nhà nước do đối tượng Đỗ Văn Quý chủ mưu tổ chức thực hiện.
Thời gian đầu em lên mạng xã hội, em tuyển cộng tác viên.
Sau khi có cộng tác viên thì cộng tác viên sẽ chốt khách, gửi đơn và gửi mẫu cho em.
Sau khi có mẫu với thông tin, em vào phần mềm Corel, em thay đổi thông tin rồi em in ra thành phẩm.
Sẽ gửi cho cộng tác viên, cộng tác viên sẽ gửi cho khách check.
Sau khi đã ok thì sẽ đóng hàng và gửi đi qua bưu cục cho khách.
Từ 30 đến 60 triệu và khoảng 3 tháng gần đây.
Còn đâu mấy tháng đầu.

Quá trình điều tra xác định là có các cái đối tượng cộng tác viên của đối tượng Đỗ Văn Quý.
Là thực hiện hoạt động là giao bán các cái bằng cấp và giấy phép lái xe, đăng ký xe trên mạng xã hội.
Cộng tác viên của đối tượng Quý thì hoạt động trên khu vực địa bàn Hoàn Kiếm.
Thì quá trình xác minh đã tiến hành bắt giữ đối tượng và thu giữ các cái tài liệu liên quan.
Đối tượng Quý này thì tiến hành thuê nhà trọ và.
Mua các máy in cũng như các máy tính để tiến hành chỉnh sửa.
Cũng như là làm các cái file tài liệu giả mà do khách hàng yêu cầu.
Thì đối với các cái tài liệu mà khách hàng yêu cầu thì sẽ gửi mẫu để quý tiến hành chỉnh sửa thông tin.
Trên máy tính và in ra.
Đồng thời sau đấy là sau khi hoàn thiện thì sẽ đưa cho các cộng tác viên để ship trên địa bàn Hà Nội.
Cũng như là đặt các cái bưu cục của Viettel cũng như bưu điện để chuyển phát đến các tỉnh ngoài.
Khám xét nơi ở của Đỗ Văn Quý, thu giữ tang vật gồm 262 tem của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tem của Bộ Tư pháp, một bộ máy tính, một máy in màu, một máy ép nhiệt, một con dấu của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An.
Một mặt dấu của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định, hai mặt dấu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
năm sổ đăng kiểm mười bảy chứng nhận đăng ký xe mô tô mười bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tám căn cước công dân
14 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bản thân thì đối tượng Quý cũng đã nhận thức được hành vi của mình là sai.
Tuy nhiên là do hám lợi nhuận, giống như các cái quyển sổ đỏ và các cái quy định này.
Thì chỉ bản thân là Quý chỉ cần chỉnh sửa trên giấy, trên máy tính và in ra giấy.
Là đã có thể kiếm được của khách hàng từ 100, 200 cho đến 15, 20 triệu.
Trong quá trình điều tra thì xác định là ngoài các cái giấy tờ do cơ quan nhà nước cấp.
Thì Quý còn làm giả các cái giấy tờ khác khi khách hàng yêu cầu.
Giống như các giấy xét nghiệm ADN, quyết định ly hôn, xác nhận tình trạng hôn nhân.
Và cái này để gây ra các cái hệ lụy liên quan đến đời sống gia đình.
Thì đối với các cái giấy tờ mà khách hàng đặt của quý thì sẽ sử dụng chủ yếu.
Vào các mục đích để đi lừa, trong đấy có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoặc lừa dối gia đình.
Vụ việc đang được công an quận Hoàn Kiếm khẩn trương điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Ngọc Tuấn.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 1 xã Quảng Nhân, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quang Ninh.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 1, thị trấn Ngọc Lạc, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.